Đối tượng khai mua số ma túy trên của một người đàn ông ở bên kia biên giới nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào về để bán kiếm lời.
Trong khi đó thì tại bản Thống Nhất, xã Triềng Khương, huyện Sông Mã.
Hai đối tượng Phạm Văn Hữu và Sồng A Cho cũng đã bị phát hiện khi đang vận chuyển 4 bánh heroin.
Viên ma túy tổng hợp đi tiêu thụ.
Tại cơ quan công an, Hữu và Cho khai nhận hai đối tượng liên kết móc nối với nhau mua số ma túy trên.
Từ bên kia biên giới với giá gần 130 triệu đồng về để bán kiếm lời.
Đang trong quá trình giao dịch mua bán thì bị lực lượng công an phát hiện và bắt giữ.
Ngày 5 tháng 5, Thanh tra Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch đã mời ca sĩ Sơn Tùng MTP lên làm việc.
Sau khi MV There's No One At All bị dư luận phản ứng.
Tuy nhiên thì chỉ có hai đại diện của nam ca sĩ có mặt tại buổi làm việc này.
Căn cứ vào khoảng 3 điều 13 Nghị định 38/2021 NDCP xử phạt vi phạm hành chính.
Trong lĩnh vực văn hóa và quảng cáo.
Cơ quan chức năng đã quyết định xử phạt ca sĩ Sơn Tùng MTP với mức phạt 70 triệu đồng.
Kèm theo đó, Thanh tra Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch cũng yêu cầu công ty trách nhiệm hữu hạn.
MTP Entertainment của Sơn Tùng có trách nhiệm tiêu hủy bản ghi hình There's No One at All.
Nộp lại số lợi thu được từ MV, tháo gỡ bản ghi hình There's No One at All.
Dưới hình thức điện tử trên môi trường mạng và kỹ thuật số.
Liên quan đến vụ cháy xe chở dầu.
Trên cao tốc Tp hcm Trung Lương, qua khảo sát, bước đầu xác định vụ xe chở dầu nhớt bốc cháy.
Trên cao tốc tp hcm Trung Lương gây hư hỏng gần 1 km mặt đường.
Ở hệ thống ta luy rào chắn thiệt hại trên 2 tỷ đồng.
Hiện các đơn vị có liên quan đã chủ động tiến hành sửa chữa mặt đường.
Để đảm bảo an toàn cho các phương tiện lưu thông trên cao tốc.
Trước đó vào khoảng 12 h 40 phút trưa ngày 4 tháng 5, xe tải chở dầu nhớt do tài xế Nguyễn Hoàng Thương.
trú tại thành phố Cần Thơ điều khiển.
Lưu thông trên cao tốc tp hcm Trung Lương hướng từ tp hcm về tỉnh Tiền Giang.
Lúc này xe chở khoảng 500 hộp dầu nhớt để trong thùng cắt tông.
Khi xe tải đến km 37 550, đoạn thuộc ấp Cầu Tre, xã Lợi Bình Nhơn.
Thành phố Tân An, tỉnh Long An thì bất ngờ bốc cháy dữ dội.
Nguyên nhân ban đầu được xác định là do lốp bị nổ, xe mất kiểm soát.
Cọ vào toa ly phát sinh nhiệt và bốc lửa.
Dầu nhất trên xe chảy loang khắp mặt đường khiến cho ngọn lửa bùng phát dữ dội.
Hàng trăm mét và giao thông trên cao tốc ùn tắc nhiều giờ liên tục.
Chủ động, kịp thời ứng phó với các tình huống cháy nổ và tai nạn lớn xảy ra.
Tại các cơ sở có nguy hiểm cháy nổ cao, đặc biệt là các cơ sở tập trung đông người.
Cùng với đó là công tác đảm bảo phòng cháy chữa cháy tốt nhất.
Cho Đại hội Thể thao Đông Nam Á SEA Games 31.
Ubnd quận Nam Từ Liêm thành phố Hà Nội đã tổ chức diễn tập phương án chữa cháy.
Tìm kiếm cứu nạn cứu hộ năm hai nghìn hai mươi.
Từ cuộc diễn tập này, lực lượng cơ sở và người dân đã nắm vững phương châm.
Tại chỗ trong phòng cháy chữa cháy để không bị động, lúng túng, bình tĩnh.
Xử lý chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đạt hiệu quả.
Tình huống giả định, đám cháy xuất phát từ khu vực hầm có chứa nhiều phương tiện.
Xăng, dầu tại tổ hợp Iris Garden tại địa bàn phường Cầu Diễn, quận Nam Từ Liêm.
Cháy phát triển nhanh, bao trùm một phần của tầng hầm và có nguy cơ cháy lan.
Trong quá trình thoát nạn, nhiều người do tâm lý hoảng loạn gây ra tình trạng chen lấn xô đẩy.
Lực lượng phòng cháy chữa cháy cơ sở bảo vệ của tổ hợp đã triển khai các hoạt động.
Thông báo cho lực lượng chức năng tổ chức sơ tán, hướng dẫn thoát nạn.
Và sử dụng các phương tiện tại chỗ để chữa cháy ban đầu.
Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Công an thành phố Hà Nội đã có mặt kịp thời, triển khai các phương án nhanh chóng.
Khống chế đám cháy và tổ chức tìm kiếm cứu hộ cứu nạn.
Là một cư dân ở đây thì tôi thấy những buổi diễn tập như này rất hữu ích.
Đối với cư dân nó chủ động trong công tác phòng ngừa phòng chống cháy nổ.
Và cũng như công tác cứu nạn cứu hộ tại chỗ.
Cũng thêm cái vấn đề nữa là có thể là qua cái buổi diễn tập này.
Thì mình cũng biết được những các vị trí và những cái phương tiện.
Mà sử dụng các phương tiện tại chỗ để đảm bảo công tác cứu nạn cứu hộ.
Và an toàn cho cư dân.
Khi mình trang bị được các cái kiến thức cho cư dân thì việc liên quan.
Khi có sự cố xảy ra thì người dân sẽ có những ý thức và những cái phương án.
Khi thoát nạn bằng thang bộ thì mọi người sẽ đi thoát nạn theo thang bộ.
Theo các lối được phân luồng tại tòa nhà.
Do vậy là cái được trang bị kiến thức trên thì người dân cũng sẽ có nhiều kiến thức hơn.
Trong quá trình mình thoát hiểm thoát nạn.
Việc làm sao để ý thức của người dân ngày càng nâng cao.
Chủ động trong khi có sự cố về cháy nổ xảy ra.
Đóng vai trò rất quan trọng để kiềm chế thấp nhất những thiệt hại có thể gây ra.
Nhất là vào thời điểm nắng nóng, nguy cơ xảy ra cháy nổ luôn tiềm ẩn. Cái công tác thì chúng tôi thường xuyên làm cái công tác tuyên truyền, phổ biến giáo dục pháp luật cho toàn bộ các cái tổ dân cư. Thế và chúng tôi cũng đã thường đa dạng hóa cái loại hình tuyên truyền. Thế và thường xuyên thì chúng ta cũng biết là trong cái mùa nắng nóng này.
Cái việc mà sử dụng nhiều các thiết bị làm mát dẫn đến cái việc quá tải hệ thống điện, nên là chúng tôi tập trung vào cái việc khuyến cáo trong cái việc sử dụng điện và đảm bảo an toàn về điện đối với cả các khu dân cư.
Trong thời điểm này, Nam Từ Liêm là địa bàn trọng điểm diễn ra nhiều hoạt động.
Đại hội Thể thao Đông Nam Á SEA Games 31.
Vì vậy, công tác đảm bảo phòng cháy chữa cháy đã được công an quận Nam Từ Liêm.
Phối hợp với các đội phòng cháy chữa cháy cơ sở chú trọng quan tâm.
SEA Games thì đội phòng cháy chữa cháy cơ sở đã được kiện toàn gồm có 40 đồng chí.
Các đồng chí cơ bản đã được tập huấn nghiệp vụ về phòng cháy chữa cháy.
Sử dụng thành thạo các phương tiện trang bị kỹ thuật hiện có tại chỗ.
Và bản thân chúng tôi thì cũng ý thức được rằng đây là một cái nhiệm vụ chính trị hết sức quan trọng của đất nước.
Vì vậy chúng tôi cũng cố gắng phối hợp và thực hành tốt những công tác chuyên môn nghiệp vụ.
Để công tác đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy thật sự hiệu quả.
Vẫn phụ thuộc nhiều vào ý thức của cơ quan, doanh nghiệp, hộ gia đình.
Do đó người dân nên tự giác chấp hành các quy định về phòng cháy chữa cháy.
Trau dồi các kỹ năng thoát nạn, chủ động phát hiện kịp thời các dấu hiệu về cháy, nổ.
Để hạn chế thấp nhất thiệt hại có thể xảy ra.
Thưa quý vị, chỉ còn vài ngày nữa là Đại hội Thể thao Đông Nam Á SEA Games 31 sẽ chính thức được bắt đầu.
Là nơi diễn ra lễ khai mạc cũng như là nhiều môn thi đấu nhất.
Thủ đô Hà Nội đã có những sự chuẩn bị kỹ lưỡng để tạo ấn tượng với du khách trong và ngoài nước.
Hưởng ứng đợt cao điểm vệ sinh môi trường hướng tới SEA Games 31 do thành phố phát động.
Các địa phương đã chủ động triển khai nhiều hoạt động thiết thực vì một thủ đô sáng, xanh, sạch đẹp.
Phường Liễu Giai, quận Ba Đình.
Những ngày này, công tác đảm bảo an ninh trật tự, vệ sinh môi trường được tăng cường hơn.
Để chuẩn bị cho các ngày lễ lớn, đặc biệt là SEA Games 31.
Bên ngoài khu vực cung quần ngựa, nơi sẽ diễn ra ba môn thi đấu trong kỳ SEA Games.
Cũng thường xuyên được đảm bảo vệ sinh môi trường.
Phong trào làm đẹp đường phố, đảm bảo vệ sinh môi trường cũng đã được phụ nữ toàn phường hưởng ứng. Đất nước mình rất vinh dự được tổ chức SEA Games như này. Các phong trào để phát động thì phụ nữ tham gia rất tích cực và nhiệt tình để đóng góp một phần cho quê hương đất nước mình, để giới thiệu quảng bá với các khách quốc tế. Tất cả 10 chi hội, đường phố nào cũng sạch sẽ, cây xanh trồng mà tưới rất.
Sea Games 31 là một sự kiện lớn quan trọng của đất nước và cũng là cơ hội để quảng bá hình ảnh đất nước, con người Việt Nam nói chung và Hà Nội nói riêng.
Vì vậy, việc đảm bảo cho thủ đô luôn sáng, xanh, sạch, đẹp, văn minh, đảm bảo an ninh an toàn là trách nhiệm của mỗi người dân và cả cộng đồng.
Thưa quý vị, đây là năm đầu tiên.
Bộ Giáo dục và Đào tạo quy định học sinh đăng ký dự thi tốt nghiệp trung học cơ sở, trung học phổ thông theo hình thức trực tuyến trên hệ thống quản lý thi.
Theo đó sẽ sử dụng mã định danh cá nhân, căn cước công dân để thực hiện công tác đăng ký xét tuyển.
Đặc biệt với việc kết nối chia sẻ đồng bộ cơ sở dữ liệu của ngành của Bộ Giáo dục và Đào tạo với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư của Bộ Công an đã mang tới nhiều tiện ích trong thực tế.
Tính đến thời điểm này, 100% công dân trong lứa tuổi.
2004, 2007 nếu dự thi đều đã được cấp mã định danh để đăng ký dự thi trực tuyến các kỳ thi do Bộ Giáo dục và Đào tạo tổ chức năm 2022.
Và từ ngày 4 tháng 5, các thí sinh đã tiến hành thực hiện việc đăng ký trực tuyến chính thức trên hệ thống quản lý thi tại trường phổ thông.
Nó giúp cho mình được thuận lợi trong rất là nhiều.
Nó có thể giúp mình tiện ích ở trong việc làm các giấy tờ mà không cần phải mất quá nhiều thời gian.
Ở cái việc đăng ký trực tuyến.
Bọn con có thể sửa nếu mà có sai sót.
Nói chung là nó sẽ đơn giản hơn là phải viết lại từ đầu như các năm khác làm trên bản giấy.
Ngoài ra thì cũng có thể chỉnh sửa thông tin nếu mà không chính xác hoặc là có sai sót trong khoảng thời gian cho phép.
Thống kê từ Bộ Giáo dục và Đào tạo cho biết, trên cả nước tính từ 17 h 30 chiều ngày 5 tháng 5 đã có trên 355.000 học sinh đăng ký trực tuyến thành công.
Không xảy ra tình trạng nghẽn mạng hoặc lỗi về kỹ thuật.
Thông qua khai thác dữ liệu.
Dịch vụ từ cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư, Bộ Giáo dục và Đào tạo đã tiến hành chuẩn hóa dữ liệu.
Từ đó, cung cấp dữ liệu cho hệ thống đăng ký thi tốt nghiệp trung học phổ thông, xét tuyển đại học cao đẳng.
Giúp cho thí sinh và các cơ sở giáo dục không phải nhập lại các thông tin đã có.
Qua đó, cắt giảm thủ tục, đơn giản hóa hồ sơ, giấy tờ của thí sinh khi triển khai công tác tổ chức thi tốt nghiệp trung học phổ thông và xét tuyển đại học cao đẳng.
Vâng, vậy việc sử dụng mã định danh này được thực hiện như thế nào?
Cũng như là những vấn đề gì đang được đặt ra khi ứng dụng mã định danh này trong công tác giáo dục đào tạo?
Vấn đề và chính sách ngày hôm nay đã có cuộc trao đổi cụ thể với khách mời tham gia chương trình là ông Hoàng Minh Sơn, Thứ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Đầu tiên xin được cảm ơn đồng chí đã dành thời gian trả lời phỏng vấn của truyền hình Công an Nhân dân.
Vâng, thưa đồng chí, bắt đầu.
Từ ngày 4 tháng 5 thì mã định danh cá nhân sẽ là tài khoản được các em học sinh sử dụng để đăng ký phục vụ cho các kỳ thi quan trọng sắp tới.
Vậy thì kết quả triển khai như thế nào mã định danh cá nhân này ạ?
Trước hết là chúng ta cần phải kết nối cơ sở dữ liệu của Bộ Công an, cơ sở dân cư để chúng ta xác thực.
Xem là học sinh đấy đăng ký dự thi đấy về danh tính có đúng không.
Cái thông tin này xác thực là đảm bảo về sau khi các em đi thi cũng như các em vào sau vào học nữa, chứ không phải chỉ trong quá trình dự thi này.
Thứ hai là thống nhất đồng bộ cái dữ liệu, những dữ liệu cơ bản về nhân thân rồi là các dữ liệu khác thì sẽ được đồng bộ hai bên.
Thì khi đó các em học sinh sẽ đăng ký, sẽ không phải khai báo nhiều thông tin nữa.
Và khi các em đăng ký thì những cái gì lựa chọn cơ bản trong quá trình đăng ký dự thi này.
Còn những thông tin cơ bản thì đã được đồng bộ, được xác thực giữa hai bên.
Thứ ba nữa là qua hệ thống này thì thí sinh không có thể không phải chỉ đăng ký trên hệ thống của bộ.
Một cái cơ hội về sau nữa các em có thể.
Tra cứu rồi cũng như là điều chỉnh các nguyện vọng vân vân về sau trên cái cổng dịch vụ công quốc gia.
Có nghĩa là các em có thể dùng cái tài khoản của mình có thể trên hệ thống của bộ hoặc trên cổng dịch vụ quốc gia đều được cả.
Thì đấy là một cái tiện ích rất thuận tiện cho các em.
Và khi mà các em đăng ký online năm nay thì sẽ giảm được hàng loạt cái công việc.
Các em không phải điền bằng tay phiếu trên ba cái phiếu mà mỗi lần sai sót một cái chữ nào đó hay là một con số nào đó là phải khai lại.
Bây giờ các em nhập hết vào trong đó rồi máy kiểm tra.
Tất cả rà soát xong rồi, cuối cùng thì đây bản cuối cùng in ra là cái bản mà các em họ đảm bảo cái độ chính xác nó cao.
Vâng, thưa đồng chí, với các em học sinh ở miền núi thì một trong những nội dung đang được quan tâm đó là.
Việc sử dụng mã định danh cá nhân này trong đăng ký các kỳ thi quan trọng sắp tới.
Thì Bộ Giáo dục và Đào tạo đã có những giải pháp như thế nào ạ?
Cái câu chuyện thì nằm ở cái tài khoản định danh điện tử.
Các em ấy không phải chỉ trong lúc đăng ký dự thi đâu.
Mà về sau khi em còn sinh viên và là sinh viên tiếp tục sử dụng cái tài khoản đó.
Và thực ra chúng ta nghĩ rằng là ở miền núi thì em không điều kiện, nhưng chúng tôi cũng đã khảo sát rất là kỹ.
Và các trường phổ thông ở các địa phương thì đều có cái khả năng kết nối với internet.
Và các trường phổ thông đều được giao nhiệm vụ là hỗ trợ các em.
Tất nhiên không phải em nào cũng có máy tính hay là có điện thoại di động để đăng nhập vào.
Nhưng mà các trường phổ thông cũng sẽ có trách nhiệm hỗ trợ các em ấy.
Đều có những phòng máy tính và bên cạnh.
Hỗ trợ thì còn hướng dẫn các em đăng ký.
Và các trường phổ thông ở các vùng sâu vùng xa thì đều có trang bị rất là tốt.
Và tôi nghĩ rằng các sở giáo dục đào tạo cũng đều có kế hoạch để làm sao mà đảm bảo cái cơ sở vật chất để cho các em đăng ký.
Thời gian tới, Bộ Giáo dục và Đào tạo sẽ có những giải pháp như thế nào để chúng ta ứng dụng nhiều hơn nữa mã định danh cá nhân này ạ?
Chắc là qua theo dõi ban đầu thì chúng thấy rằng là thí sinh, cái việc đăng ký của thí sinh rất là thuận tiện.
Có các em rất thuận tiện.
Bộ Giáo dục Đào tạo cũng như là rất nhiều các tổ chức có những cái hướng dẫn rất là chi tiết cho các em.
Mà thực ra cái năng lực sử dụng công nghệ thông tin, việc đăng ký của em ấy cũng khá là tốt.
Cũng không có gì phức tạp cả.
Và chúng tôi cố gắng tạo ra cái giao diện nó đơn giản nhất như có thể.
Để các em không cần phải điền nhiều thông tin.
Không có phức tạp.
Đến nay thì đều thấy nó rất là thuận lợi.
Nhưng chúng tôi cũng có những phương án dự phòng.
Cũng giao cho tất cả cán bộ trực 24/24.
Và trong trường hợp là có những sự cố về nghẽn mạng.
Hay là phải xử lý ngay để mở rộng băng thông đường truyền.
Để đảm bảo cho học sinh đăng ký không bị tắc nghẽn.
Còn những trường hợp mà sự cố đặc biệt thì cũng có những phương án để dự phòng.
Để các em có thể chờ 1-2 ngày.
Có thể hỗ trợ của các sở giáo dục đào tạo của các trường phổ thông.
Hoặc là cùng lắm trong trường mà không thể thực hiện được.
Thì cũng có thể cho một số lượng nào đó các em đăng ký bằng giấy.
Có nghĩa là chúng ta phải tính tất cả các trường hợp dự phòng.
Để bảo đảm cho học sinh có đăng ký được đúng thời hạn.
nếu mà cần thiết nữa thì có thể mở rộng thời gian ra
Vì thời gian đăng ký này cũng không quá là gấp mà.
Cho nên là trong trường hợp mà có cái gì mà cần phải xem thêm, rà soát thêm.
Thì cũng có thể mở rộng kéo dài thêm thời gian đăng ký cho các em.
Để làm sao các em đăng ký được nó chuẩn chỉnh về mặt thông tin.
Cái sự nguyện vọng của em là đúng như là mong muốn.
Một lần nữa xin được cảm ơn đồng chí với những phân tích cụ thể vừa rồi.
Vâng thưa quý vị, cần nhấn mạnh rằng.
Các thí sinh sẽ sử dụng mã định danh hoặc là căn cước công dân.
Để đăng ký dự thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Và cần lưu ý là thí sinh cần bảo mật thông tin tài khoản, mật khẩu được cấp.
Và tài khoản này sẽ được sử dụng trong suốt quá trình đăng ký thi.
Xem kết quả xét công nhận tốt nghiệp trung học phổ thông.
Đồng thời sẽ tiến hành việc đăng ký nguyện vọng xét tuyển thực hiện.
Sau khi thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Vấn đề và chính sách hôm nay xin được tạm dừng.
Và chương trình sẽ tiếp tục với những chính sách đáng chú ý.
Trong cụm chính sách ngay sau đây.
Theo Bộ Y tế, hiện nay dịch COVID-19 tại nước ta đã được kiểm soát trên phạm vi toàn quốc.
Với số ca nhiễm tử vong giảm rõ rệt, dưới 10 ca tử vong một ngày.
Tỷ lệ bao phủ vaccine covid mười chín cao trên phạm vi toàn quốc.
Trên 96% ở nhóm trên 12 tuổi.
Và đang triển khai tiêm vaccine cho nhóm từ 5 đến 11 tuổi.
Vaccine COVID-19 vẫn có hiệu quả.
Với các biến thể virus SARS cov hai.
Hiện đang lưu hành.
Căn cứ tình hình, khả năng đáp ứng dịch covid mười chín.
Bộ Y tế đề nghị Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố.
Chỉ đạo các cơ quan liên quan.
Tạm dừng việc áp dụng khai báo y tế nội địa.
Hà Nội triển khai thực hiện ký xác nhận hộ chiếu vaccine.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội vừa ban hành văn bản.
Về việc thực hiện ký xác nhận hộ chiếu vaccine.
Theo đó, Ủy ban Nhân dân thành phố giao người đứng đầu.
Các cơ sở tiêm vaccine phòng covid.
19 thực hiện ký số.
Xác nhận tiêm chủng cho người dân.
Và chịu trách nhiệm trước pháp luật.
Về việc ký số xác nhận tiêm chủng vaccine.
Phòng covid mười chín của đơn vị.
Đồng thời, giao công an thành phố chủ trì.
Chỉ đạo công an các cấp.
Phối hợp với ngành y tế.
Tổ chức xác nhận thông tin dữ liệu tiêm chủng vaccine.
Với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Để thực hiện ký xác nhận hộ chiếu vaccine.
Sau khi nhận được yêu cầu của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Về việc góp ý phương án tổ chức thi tốt nghiệp.
Trung học phổ thông.
Cho các học sinh bị ảnh hưởng bởi dịch covid mười chín.
Bộ Y tế đã có góp ý phương án tổ chức thi an toàn.
Thí sinh thuộc diện ca bệnh nghi ngờ.
Được tham dự kỳ thi.
Hội đồng thi tổ chức cho thí sinh thuộc diện ca bệnh nghi ngờ.
Thi tại các phòng riêng.
Đáp ứng yêu cầu về phòng chống dịch covid mười chín.
Riêng đối với trường hợp thí sinh F0.
Sẽ được đặc cách công nhận tốt nghiệp trung học phổ thông.
Trường hợp thí sinh có nguyện vọng.
Dự thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Sẽ được tổ chức thi tại các phòng thi riêng.
Đáp ứng yêu cầu về phòng chống dịch covid mười chín.
Tiếp theo mời quý vị cùng điểm qua những bài viết đáng chú ý.
Có trên các số báo ra sáng ngày hôm nay.
Trong một điểm báo.
Thay mặt Bộ Chính trị.
Thường trực Ban Bí thư Võ Văn Thưởng.
Vừa ký quy định số 65 của Bộ Chính trị.
Về luân chuyển cán bộ.
Theo đó, đối tượng luân chuyển là cán bộ.
Được quy hoạch.
Chức danh lãnh đạo quản lý các cấp.
Theo quy định mới của Bộ Chính trị.
Cán bộ được luân chuyển phải còn thời gian công tác.
Ít nhất 10 năm.
Tính từ thời điểm luân chuyển và thời gian luân chuyển.
Ít nhất là 3 năm.
Cán bộ được luân chuyển để thực hiện chủ trương.
Bố trí cán bộ lãnh đạo chủ chốt cấp tỉnh.
Cấp huyện không phải là người địa phương.
Và cán bộ không giữ chức vụ cấp trưởng.
Quá hai nhiệm kỳ liên tiếp ở một địa phương.
Cơ quan đơn vị gồm.
Bí thư cấp ủy, Chủ tịch Ủy ban nhân dân.
Chánh án Tòa án nhân dân.
Viện trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân.
Và cấp trưởng các ngành công an, thanh tra, tài chính.
Thuế, hải quan cấp tỉnh, cấp huyện.
Chi tiết toàn văn nội dung.
Quy định được đăng tải trên báo Công an Nhân dân.
Số ra sáng ngày hôm nay.
Bên cạnh việc đưa ra nhiều sản phẩm độc lạ.
Du lịch Hà Nội còn tăng cường liên kết.
Với nhiều tỉnh thành phố.
Tạo thêm những tour tuyến mới.
Đón đầu mùa SEA Games 31.
Sở Du lịch Hà Nội.
Đặng Hương Giang nêu rõ.
Hoạt động liên kết du lịch được tăng cường.
Đã giúp các địa phương trong đó có Hà Nội.
Xây dựng được thêm nhiều sản phẩm bền vững.
Góp phần quảng bá hấp dẫn du khách hơn.
Dưới góc độ doanh nghiệp.
Phó Tổng Giám đốc công ty Viettravel.
Trần Đoàn Thế Duy kiến nghị.
Mặc dù nhiều địa phương có tiềm năng trở thành điểm du lịch.
Nhưng việc xây dựng tour không hề dễ.
Nguyên nhân là do cơ sở hạ tầng.
Chưa đáp ứng yêu cầu.
Thời gian tới, các địa phương cần đẩy mạnh.
Phát triển cơ sở hạ tầng giao thông.
Hỗ trợ doanh nghiệp khai phá những tiềm năng du lịch này.
Việc du lịch Hà Nội phát huy vai trò đầu tàu.
Trong kết nối xây dựng tour tuyến.
Thời gian tới ở các tỉnh phía Bắc nói chung.
Và Hà Nội nói riêng.
Sẽ là điểm du lịch thu hút khách trong nước.
Và quốc tế mùa du lịch hè.
Từ ngày 4 tháng 5 đến ngày 13 tháng 5.
Thí sinh lớp 12 trên cả nước.
Sẽ đăng ký dự thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Các trường trung học phổ thông cần chuẩn bị sẵn sàng.
Về nhân lực và vật lực.
Giúp đỡ học sinh trong toàn bộ quá trình đăng ký.
Để hạn chế tối đa sai sót.
Chia sẻ về quá trình hỗ trợ.
Thí sinh đăng ký dự thi tốt nghiệp.
Bằng hình thức trực tuyến.
Nhiều giáo viên tại Hà Nội cho biết.
Trong những ngày đầu đăng ký có một số học sinh quên mật khẩu.
Sau khi thay đổi nên không thể đăng nhập.
Vào hệ thống quản lý thi.
Lúc này cán bộ nhập dữ liệu của nhà trường.
Đã tiến hành thao tác để cấp lại mật khẩu mới cho học sinh.
Bên cạnh đó.
Trong những ngày đầu đăng ký.
Có thời điểm bị nghẽn mạng.
Tuy nhiên, nhà trường đã lập tức xử lý.
Đường truyền internet để hỗ trợ học sinh tối ưu.
Quý vị vừa theo dõi một điểm báo tiếp theo.
Sẽ là những tin tức đáng chú ý.
Đã phát trong chương trình An ninh ngày mới sáng ngày hôm nay. Đối tượng Tráng A Phái mua 30.000 viên ma túy tổng hợp từ bên kia biên giới nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào về để bán kiếm lời thì bị công an tỉnh Sơn La phát hiện và bắt quả tang. Trong khi đó tại bản Thống Nhất, xã Trường.
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé